Những năm qua, Viện Kiểm sát Nhân dân các địa phương trên cả nước đã có nhiều hoạt động tích cực mang lại hiệu quả cao trong công tác tố tụng và thi hành án.
Đây cũng là kết quả của việc thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 06 của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao về tăng cường trách nhiệm công tố trong hoạt động điều tra.
Gắn công tố với hoạt động điều tra đáp ứng yêu cầu đấu tranh phòng chống tội phạm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Trong 6 tháng đầu năm 2017, lực lượng công an đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Khởi tố 58 vụ 81 bị can phạm tội về ma túy, khởi tố 9 vụ 22 bị can phạm tội về trật tự an toàn xã hội.
Công tác điều tra tố tụng không để lọt tội phạm, không có án oan sai, tình hình tội phạm trên địa bàn huyện đã có chiều hướng giảm.
Kết quả này là sự minh chứng rõ nhất cho sự phối hợp chặt chẽ của Viện Kiểm sát Nhân dân và cơ quan điều tra.
Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La trong đấu tranh phòng chống tội phạm.

Những cái vụ án có thể nói là trên địa bàn tỉnh Sơn La có những loại tội phạm nào thì Sông Mã, đối với huyện Sông Mã là cũng có cái dạng tội phạm như vậy. Cho nên là cái vấn đề phối hợp nó rất quan trọng.
Để công tác phối hợp được chặt chẽ và mang lại hiệu quả cao nhất.
Cơ quan điều tra phối hợp Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Sông Mã đã thực hiện nghiêm túc các quy định của pháp luật trên tinh thần thượng tôn pháp luật.
Khi có những văn bản quy phạm pháp luật mới, bên này có trước thì sẽ trao đổi với bên kia để vận dụng và ngược lại.
Mặt khác là khi có cái thông tin về tội phạm thì chúng tôi kịp thời thông tin cho nhau để phối hợp giải quyết theo đúng trình tự quy định của pháp luật.
Rồi khi có những cái vướng mắc trong đánh giá chứng cứ, trong xử lý các vụ án vụ việc thì đều họp bàn để thống nhất cái hướng giải quyết.
Rồi qua cái tổng hợp hàng tháng, hàng quý, hàng năm đánh giá về tình hình tội phạm, phát hiện những sơ hở thiếu sót, nguyên nhân điều kiện làm nảy sinh tội phạm.
Thì hai bên đã thống nhất kiến nghị với cấp ủy chính quyền và các cơ quan ban ngành.
Để đề ra những chủ trương giải pháp khắc phục những nguyên nhân điều kiện của tội phạm.
Một trong những thành công của cơ quan điều tra khi phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân kiến nghị với chính quyền và các tổ chức cá nhân trên địa bàn.
Nâng cao tinh thần cảnh giác, sớm áp dụng các tiến bộ trong công nghệ để phát hiện ngăn ngừa tội phạm.
Chúng tôi đã thống kê, rà soát và hướng dẫn nhân dân, những cái hộ gia đình, cá nhân, tổ chức có cái lắp đặt camera để tham gia vào cái công tác phòng ngừa tội phạm.
Rồi thu giữ những cái hình ảnh, clip về các hoạt động của đối tượng trộm cắp, đánh nhau, vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Và bước đầu chúng tôi cũng đã thu được một số kết quả nhất định, đã phát hiện được 4 vụ, 5 đối tượng trộm cắp tài sản và trong đấy đã khởi tố được 3 vụ.
Mặc dù địa bàn còn nhiều phức tạp, lực lượng còn mỏng và hạn chế về chuyên môn nghiệp vụ, nhưng với sự phối hợp chặt chẽ, ý thức trách nhiệm, tự giác không ngừng học hỏi.
Viện Kiểm sát Nhân dân và Công an huyện Sông Mã đã đạt được những kết quả đáng khích lệ, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, góp phần bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.